Thưa quý vị, đã có quá nhiều cái chết thảm do người bị bệnh tâm thần gây ra khiến cho dư luận lo lắng và bất an.
Vậy nhưng việc quản lý người mắc bệnh tâm thần tại nhiều địa phương thì vẫn còn nhiều lỗ hổng khi để người mắc bệnh tâm thần sống ngoài cộng đồng.
Nhưng thiếu sự giám sát và có biện pháp ngăn chặn kịp thời khi người mắc bệnh tâm thần có những hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Phản ánh ngay sau đây tại tỉnh Quảng Ngãi về thực trạng này.
Cái chết tức tưởi đầy thương tâm của Đỗ Thị Thu Hà, nhân viên y tế, trạm y tế xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Hơn một tuần trước, trong lúc tan ca trực trở về nhà, chị bị một người mắc bệnh tâm thần ở cùng địa phương tấn công dẫn tới tử vong.
Điều khiến gia đình bức xúc là Nguyễn Thanh Sơn, người mắc bệnh tâm thần gây án khiến chị Hà tử vong, đã từng tấn công rất nhiều người.
Trong đó có một cán bộ xã bị đánh chấn thương rất nặng, đang điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng không hiểu vì lý do gì, người này vẫn sống ngoài cộng đồng, để rồi tiếp tục gây ra thảm án. Chứ bây giờ cứ để cho người ta lồn giải, quýnh sang thả về, quýnh sang thả về, rồi bao nhiêu người bị nữa. Yêu cầu là phải đưa đi điều trị bắt buộc, nhưng quá trình vận động thì gia đình không hợp tác, không đồng ý ký, thì chúng tôi là yêu cầu nếu.
Không đồng ý ký thì anh phải viết cam kết là anh phải quản lý chặt cái người này. Không khó để bắt gặp những hình ảnh người mắc bệnh tâm thần như thế này.
Chỉ cần một phút lơ là của gia đình thì thảm án người tâm thần gây ra có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Ngãi cho rằng số người mắc bệnh tâm thần có nguy cơ gây nguy hiểm cho cộng đồng còn nhiều.
Nhưng công tác phối hợp giữa gia đình và chính quyền địa phương chưa chặt chẽ. Điều này đã tạo lỗ hổng nguy hiểm cho người tâm thần gây án.
Sở cũng sẽ tiếp tục là phối hợp cùng với chính quyền địa phương, tiếp tục tuyên truyền, vận động người thân, người gia đình.
Nên phối hợp cùng với chính quyền địa phương và đưa vào những cơ sở điều trị theo có quy định.
Và đồng thời đi nữa thì sở cũng sẽ tham mưu cho Ủy ban tỉnh có cái sự chỉ đạo đối với chính quyền các địa phương.
Phải cần phải quyết liệt và thực hiện tốt cái nhiệm vụ này.
Còn bao nhiêu người mắc bệnh tâm thần đang sống ngoài cộng đồng được liệt vào danh sách nguy hiểm cần có biện pháp can thiệp?
Việc này cần phải được ra soát và sớm có phương án quản lý chặt hơn, kiên quyết hơn.
Để không lặp lại những thảm án đau lòng từ người tâm thần như câu chuyện buồn vừa xảy ra đối với nữ nhân viên y tế ở tỉnh Quảng Ngãi.